Tại bờ bắc sông Cấm, thành phố Hải Phòng đã chính thức khởi công xây dựng các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Khu đô thị mới Bắc sông Cấm khởi đầu cho việc phát triển, mở mang thành phố cảng về phía bắc dòng sông Cấm lịch sử.
Và hướng tới xây dựng Hải Phòng thành đô thị loại 1, trung tâm cấp quốc gia, văn minh, hiện đại.
Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ, khu đô thị mới Bắc Sông Cấm sẽ phát triển khu trung tâm hành chính.
Chính trị mới của thành phố, khu tài chính thương mại, dịch vụ và đô thị mới hiện đại.
Dự án là một chủ trương lớn, có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị.
Quyết định của Thủ tướng Chính phủ và đáp ứng nguyện vọng của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Trong xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng theo hướng văn minh hiện đại, bền vững.
Thành phố yêu cầu đơn vị thi công tập trung giải phóng mặt bằng, huy động nhân lực, thiết bị để đẩy nhanh tiến độ thi công.
Phấn đấu đưa khu đô thị mới vào hoạt động trước năm 2030.